Cục Thủy lợi Hoàng gia Thái Lan đang đẩy nhanh công tác xây dựng 421 khu vực trữ nước trên tổng diện tích 192.000 ha.
Các khu vực chữ nước sẽ có khả năng chứa 942 triệu mét khối nước.
Trong năm tài khóa 2020, dự án này sẽ bổ sung hơn 28.000 hectare được hưởng thủy lợi và trữ thêm được 199 triệu mét khối nước.
Thời gian qua, vùng lưu vực sông Chao Phraya ở Thái Lan đã bị thiếu nước trầm trọng do hạn hán.
Trong khi tình trạng nhiễm mặn tác động tới hệ sinh thái và chất lượng nước dành cho sinh hoạt và nông nghiệp.
Cục Thủy lợi Hoàng gia Thái Lan đã phải chuyển 850 triệu mét khối nước từ lưu vực sông Mekong sang lưu vực sông Chao Phraya để khử mặn trong mùa khô này.